Từ ngày 18 tháng 11, hơn 2.000 hộ dân và các trường học trên địa bàn các xã Triềng Mung, Hát Lót của huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã bị cắt nước sinh hoạt vì nguồn nước ô nhiễm.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đang tiến hành khảo sát tại khu vực đầu nguồn để xác định nguyên nhân gây ra ô nhiễm.
Khu vực nguồn nước thô phục vụ việc sản xuất nước sạch cho nhà máy cấp nước Nà Sản thuộc xí nghiệp cấp nước Mai Sơn.
Từ ngày 18 tháng 11, nguồn nước này đã bị ô nhiễm, có mùi khó chịu, chuyển màu đen, không thể sản xuất được.
Đến nay nguồn nước vẫn chưa bảo đảm nên nhà máy chưa thể xử lý để cấp nước phục vụ cho khách hàng.
Còn đây là khu vực đầu mối của mạch nước ngầm dẫn đến nhà máy cấp nước thuộc các xã Triềng Ban, Triềng Mung, huyện Mai Sơn.
Vào thời điểm này, đang vào vụ thu hoạch cà phê, hoạt động sơ chế tách vỏ cà phê diễn ra rất nhộn nhịp.
Trung bình mỗi tấn cà phê phải sử dụng khoảng 700 lít nước để sơ chế.
Tại đây nhiều cơ sở sản xuất không xử lý nước thải mà đổ trực tiếp ra kênh mương, ruộng lúa xung quanh.
Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân gây ô nhiễm nguồn nước là do nước thải từ hoạt động sơ chế cà phê ngấm vào nguồn nước ngầm.
Tại các xã nằm ở khu vực đầu nguồn nước ngầm phục vụ cho việc cấp nước sinh hoạt, có trên 30 cơ sở sản xuất sơ chế cà phê.
Ngoài ra các hộ gia đình sản xuất nhỏ lẻ cũng có số lượng rất lớn.
Vì vậy việc quản lý những cơ sở này gặp không ít khó khăn.
Vào đầu vụ thì chúng tôi cũng đã cùng với bên công an huyện đi kiểm tra và đã tham mưu cho huyện là xử lý đối với 11 cơ sở sơ chế cà phê và có cái hiện tượng là xả nước thải ra môi trường.
Tình trạng ô nhiễm nguồn nước mỗi khi cà phê bước vào vụ thu hoạch đã tái diễn nhiều năm nay tại tỉnh Sơn La.
Nhưng chưa có biện pháp xử lý triệt để.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng cần có những giải pháp quyết liệt hơn nhằm ngăn chặn tình trạng này lặp lại.